nắm bắt được nhu cầu ngay càng cao về sản phẩm xanh của người dân cũng như góp phần bảo vệ môi trường
Không chứa hóa chất độc hại hoặc những sản phẩm đó giúp cho người tiêu dùng tiết kiệm năng lượng. Nắm bắt được nhu cầu ngày càng cao về sản phẩm xanh của người dân cũng như góp phần bảo vệ môi trường.
Thống siêu thị Copmart hiện đang là một đơn vị tiên phong trong việc cung cấp đến người tiêu dùng những sản phẩm đáp ứng yêu cầu xanh, sạch và thân thiện với môi trường.
Tại quầy rau củ quả của siêu thị, thời gian gần đây, túi ni lông thông thường đã dần được thay thế, thay vào đó là lá chuối xanh sẽ được dùng để đóng gói sản phẩm.
Và cũng không khó để thấy túi giấy, túi vi sinh phân hủy hoàn toàn được bày sẵn trên kệ.
Với mặt hàng thiết bị điện gia dụng, siêu thị phối hợp với các đơn vị.
Cung cấp những thiết bị giúp người dùng tiết kiệm điện năng.
Đặc biệt, hệ thống bán lẻ của Copmart sẽ tặng phiếu tích điểm tiêu dùng xanh cho khách hàng có hóa đơn mua hàng từ 200.000 đồng trở lên khi mua hàng tại siêu thị.
Đồng thời kết hợp những chính sách khuyến mãi, giảm giá sản phẩm của doanh nghiệp xanh để định hướng tiêu dùng xanh cho người tiêu dùng.
Ngoài cái mua những cái thực phẩm sạch thì mình cũng phải quan tâm đến cái thực phẩm chất hữu cơ.
Nói chung là nó tốt cho sức khỏe.
Và cái màng bọc đấy thì nó cũng.
Hữu cơ thì tất nhiên là nó tốt hơn cái ly lông để vừa bảo quản môi trường và vừa bảo quản thức ăn nó được tốt hơn.
Đấy, tôi nói chung là tôi dùng sang cái sản phẩm hữu cơ này tôi thấy rất thích.
Mà nhất là bây giờ ở Coomop này là có cái màng bọc sang cái vấn đề để cho môi trường nó được phân hủy nhanh ấy thì lại càng tốt hơn.
Tôi cũng lên kiểu như là tất cả mọi người là nên dùng theo cái sản phẩm hữu cơ này và cái màng bọc để cho phân hủy xanh, để cho môi trường chúng ta càng cho là sạch.
Và trong xanh hơn.
Tôi rất là quan tâm bởi vì cái bao ni lông là nó rất làm ô nhiễm cho môi trường.
Thứ nhất là nó không bảo đảm cho cái phân hóa của cái bao ni lông ấy.
Thì nó làm cho rất là ảnh hưởng đến môi trường.
Còn ví dụ như lá chuối thì là nó sẽ phân hủy được mà rất là tốt cho chất lượng của đất chẳng hạn.
Nhưng mà bao ni lông là nó hàng bao nhiêu năm nó vẫn chưa.
Chưa phân hủy được, cho nên là rất là ảnh hưởng đến môi trường của Việt Nam mình.
Việt Nam mình giờ tôi rất là quan tâm đến cái vấn đề ô nhiễm môi trường.
Thế nên là nếu mà các nhà mà phân phối rau nên bọc bằng lá chuối nó tốt hơn.
Cũng trong xu hướng chuyển đổi tiêu dùng xanh, từ ngày 1 tháng 7, hệ thống cửa hàng trà sữa này tuyên bố bắt đầu chuyển đổi toàn bộ ống hút nhựa thông thường sang ống hút làm bằng bã mía.
Doanh nghiệp này cũng đã lên kế hoạch tiếp tục thay thế ly nhựa, màng ly.
và bao bì sang các chất liệu thân thiện với môi trường.
Đây là doanh nghiệp kinh doanh chuỗi trà sữa đầu tiên tại Việt Nam đặt kế hoạch chuyển đổi toàn diện theo hướng xanh hóa lĩnh vực này.
Ngoài ra, doanh nghiệp cũng đang cân nhắc các phương án giảm giá, khuyến mãi cho các khách hàng tự mang bình đến mua cũng như một số hành động khác nhằm góp phần giúp ngành trà sữa hạn chế tác hại đến môi trường, hướng đến một xã hội xanh hơn.
Doanh nghiệp đặt mục tiêu giảm 60% lượng rác thải nhựa ra môi trường trong thời gian tới.
Tính toàn hệ thống sẽ mất tối đa khoảng 6 tháng cho việc chuyển đổi, bởi còn rất nhiều cửa hàng tồn kho ống hút, ly nhựa với số lượng lớn.
Vì thế vẫn còn một số chi nhánh sử dụng song song hai loại cùng lúc tại một cửa hàng.
Tuy nhiên, vốn là một thương hiệu toàn cầu với hơn 2.000 cửa hàng trên thế giới, do đó doanh nghiệp này được kỳ vọng sẽ từng bước tạo thành một sự đổi thay lớn, lan tỏa lối sống xanh đến cộng đồng.
em thấy cái chiến dịch này nó rất là ý nghĩa
và cái chuyển dịch này nó rất là ý nghĩa

Thân thiện với môi trường.
Thì em cũng là một người trẻ, em cũng hay uống trà sữa.
Thì khi mà đến Gong Cha, em thấy Gong Cha có chiến dịch này thì em thấy rất là hay và em ủng hộ.
Và em sẽ đến Gongcha nhiều lần sau đấy nữa.
Trên thực tế, mặc dù tiêu dùng xanh mang lại nhiều lợi ích cho người tiêu dùng và môi trường sống.
Thế nhưng quá trình chuyển đổi sang tiêu dùng xanh lại có rất nhiều trở ngại, nhất là với một nước đang phát triển.

Xu hướng tiêu dùng xanh đang đặt ra vấn đề thay đổi chiến lược với các doanh nghiệp.
Hiện nay, phần lớn các doanh nghiệp sản xuất các sản phẩm nhựa dùng một lần đều có quy mô nhỏ.
Trong khi đó, để làm ra được sản phẩm bằng nhựa sinh học, cần đến quy trình công nghệ cao.
Máy móc tập trung và đặc biệt là nguồn lực nghiên cứu và phát triển sản phẩm lớn.
Tại Việt Nam hiện nay, đơn vị duy nhất sản xuất được các sản phẩm nhựa sinh học phân hủy hữu cơ.
Là công ty cổ phần nhựa An Phát Xanh với dòng sản phẩm mang thương hiệu An Eco.
Bao gồm túi, găng tay, dao, thìa, dĩa có nguồn gốc từ tinh bột ngô và các tinh bột hữu cơ khác.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp quy mô vừa, nhỏ hay siêu nhỏ cũng gặp nhiều khó khăn về tài chính.
Để có thể áp dụng thành công các mô hình sản xuất xanh bởi những khó khăn về trình độ vận hành.
Điều chỉnh hệ thống máy móc hay khó khăn về bài toán giá thành sản phẩm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Ishito vốn là một doanh nghiệp chế biến nông sản.
Tuy nhiên, nhận thấy nhu cầu tiêu dùng xanh của thị trường, công ty đã phát triển sản xuất loại ống hút V-Straw.
Được chế biến với 100% nguyên liệu tự nhiên là rau củ quả và một số dòng hạt ngũ cốc.
Ống hút V-Straw có ưu điểm là nguyên liệu hoàn toàn tự nhiên.
Thân thiện môi trường.
Ngoài chức năng hút nước thì có thể ăn và chế biến thành nhiều món khác như đem xào, nhúng lẩu tương tự như bún miến.
Sản phẩm ống hút này nhận được sự đón nhận tích cực của nhiều đối tác và khách hàng.
Hiện nay, trung bình một tháng, xưởng sản xuất được khoảng 15 cho đến 20 triệu ống hút.
Cung cấp cho nhiều thị trường trong nước và một số nước trên thế giới.
Tuy nhiên, để đạt được kết quả này, doanh nghiệp đã trải qua không ít khó khăn.
Thời gian đầu nghiên cứu phối trộn nguyên liệu.
Thay đổi máy móc cho phù hợp, công ty đã phải bỏ đi 20 tấn thành phẩm bị lỗi.
Mới có được những chiếc ống hút rau củ mang tên V-Straw đầu tiên được xuất xưởng. Cái khó khăn đầu tiên của mình đi ra đó là giai đoạn đầu đang làm thủ công. Cái sự đầu tư và chuyên nghiệp lên tự động hóa thì là đang trong quá trình nghiên cứu nên giá nó cao. Thì cái phản hồi lớn nhất của người tiêu dùng đó là sản phẩm khi đã được chất lượng như thế này để chấp nhận rồi ấy, thì cái câu.
Câu trả lời quan trọng nhất cho khách hàng tiêu dùng đấy là giá cả, giá mà cao ở mức độ cao hơn các ống hút nhựa thông thường mấy chục lần.
Thì có thể là như một cái đầu ống hút này trên 1.000 đối với các thị trường các nước khác không vấn đề gì.
Nhưng ở Việt Nam thì lại là một câu chuyện.
Thì từ những cái phản hồi của khách vậy, bên mình về liên tục cải tiến để làm sao đưa về chất lượng thì vẫn phải giữ ổn định.
Nhưng mà đưa được cái giá về mức hợp lý nhất.
Hiện nay, ở Việt Nam chưa có quy định riêng biệt nào về mua sắm xanh hay tiêu dùng xanh.
Tuy nhiên, nhiều nội dung liên quan đến mua sắm xanh, mua sắm bền vững, thân thiện với môi trường, sản xuất sạch hơn đã được lồng ghép, quy định trong nhiều văn bản pháp quy.
Tuy nhiên, các nội dung này mới chỉ dừng lại ở mức hỗ trợ sản xuất các sản phẩm dịch vụ thân thiện với môi trường.
Chưa có công cụ điều chỉnh đủ mạnh để điều chỉnh hành vi tiêu dùng các sản phẩm chưa xanh, chưa thân thiện với môi trường.
Thiết nghĩ nhà nước cần xây dựng và hoàn thiện khung pháp lý về tiêu dùng xanh sẽ tạo ra động lực khuyến khích.
Và nguồn cung cho nhu cầu tiêu dùng xanh trên thị trường. Đồng thời cần đưa ra các chính sách khuyến khích các nhà sản xuất các sản phẩm, dịch vụ xanh.
Phát triển những ngành nghề, lĩnh vực có áp dụng công nghệ sạch, sản xuất sạch hơn, hướng đến các sản phẩm cho tiêu dùng xanh.
Đẩy mạnh xanh hóa sản xuất, ưu tiên các chính sách và kế hoạch hành động phát triển năng lượng tái tạo.
Sử dụng tiết kiệm và hiệu quả tài nguyên, phát triển công nghệ xanh, cơ chế phát triển sạch.
Bên cạnh đó, cần phát triển và nhân rộng các mô hình doanh nghiệp xanh, hỗ trợ về giá đối với các sản phẩm, dịch vụ xanh.
Và tăng cường tiếp thị quảng cáo trong tiêu thụ các sản phẩm xanh.
Đẩy mạnh tuyên truyền về lợi ích của các sản phẩm xanh, chất lượng và giá cả cạnh tranh trên thị trường của các sản phẩm xanh.
Cũng như lợi ích thiết thực trong bảo vệ môi trường đến cộng đồng và người tiêu dùng, người sản xuất.
Để thu hút lực lượng tiêu thụ sản phẩm xanh và nâng cao nhận thức về tiêu dùng xanh. Thưa quý vị, vừa qua tại hội nghị thượng đỉnh G20, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tỉnh đang thiếu nước trầm trọng. Đối với Bình Định, đây là đợt hạn hán kéo dài và nghiêm trọng nhất trong vòng 15 năm qua. Nắng nóng kéo dài hơn một tháng qua đã làm cho khoảng 860 ha cây trồng ở huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định bị khô hạn do thiếu nước.
Trong đó 200 hecta lúa đã bị khô cháy, nhiều chân ruộng thấp cũng đã khô nẻ, lúa mới xạ vừa kịp lên mầm đã bị chết khô.
Khoảng 160 hectare ruộng phải bỏ hoang vì thiếu nước.
Huyện Hoài Ân đã trích ngân sách gần 3 tỷ đồng để triển khai các biện pháp cấp bách chống hạn.
Các địa phương đã triển khai rất là quyết liệt, sử dụng các cái trạm bơm.
Điện, trạm bơm dầu và lắp đặt một số cái trạm bơm dã chiến để mà phục vụ tận dụng các cái ao đìa.
Các cái sông suối nhỏ cũng là bơm nước bổ sung cho cái nguồn nước tưới chống hạn.
Diện tích khô hạn của huyện Hoài Ân tập trung chủ yếu tại các xã Ân Hảo Tây, Ân Tín, Ân Hữu, Ân Đức, Ân Mỹ.
Hiện hầu hết các hồ chứa trên địa bàn huyện đã cạn trơ đáy.
Người dân nơi đây đang chạy đua với thời gian lắp các trạm bơm giã chiến.
Ngày đêm bơm nước để cứu lúa. Hợp tác xã chúng tôi đã lắp đặt 5 trạm bơm điện để tưới cho 125 ha trên 3 thôn Mỹ Đức, thôn Long Quang và thôn Long Mỹ. Nhưng tình hình
Thời tiết nắng hạn này thì chúng tôi các trạm bơm hoạt động 24/24 nhưng không đảm bảo nước để tưới. Tại huyện Hoài Nhơn, nước sông Lại Giang khô cạn khiến vùng hạ du không còn nước tưới.
Giữa trưa nắng rát, công nhân công ty khai thác công trình thủy lợi Bình Định và người dân ở huyện Hoài Nhơn.
Vẫn đội nắng để chống hạn.
Đây là cánh đồng mẫu lớn của xã Hoài Hương.
Lúa đang kỳ trổ đòng nhưng thiếu nước, nhiều diện tích đã bị khô hạn, cháy lá. Thời gian vừa qua thì công ty cũng đã mở nước của cái hồ Vạn Hội ở Quỳ Ân để mà tiếp xuống cho nước cho cái sông Lại.

Bây giờ là coi như bỏ cái cánh đồng, 1/4 cánh đồng đây là đã bỏ.
Bây giờ dân là coi như vậy.
Lúa ở đây là coi như đang trổ thì bây giờ dân cứ tự bỏ tiền ra.
Để đóng giếng kêu hạn thôi.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Định cho biết.
Bảy hồ chứa tại các huyện phía Bắc tỉnh đã khô cạn, xuống dưới mực nước chết.
Ngành nông đang khẩn trương điều tiết nước tưới tại các hồ chứa lớn cho diện tích lúa hơn 6.000 hectare có thể cứu được.
Đồng thời khoan giếng, đắp thêm đập để lấy nước.
Thưa quý vị, những hoạt động cộng đồng vì môi trường hướng đến đối tượng là trẻ em.
Đã và đang được rất nhiều các tổ chức quan tâm thực hiện nhằm thay đổi nhận thức về môi trường của các em nhỏ.
Đồng thời tạo cho các em những sân chơi bổ ích trong những ngày hè.
Trên tinh thần đó, vừa qua, Trung tâm Sống và Học tập vì Môi trường và Cộng đồng.
Đã phối hợp với Trung tâm Văn hóa Pháp tại Hà Nội tổ chức cuộc thi.
Truy tìm không khí sạch và mang đến cho các em nhỏ những giờ phút vui chơi ý nghĩa.
Và sự phát triển của các em bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Mỗi năm, ô nhiễm không khí đã cướp đi mạng sống của khoảng 600.000 trẻ em dưới 15 tuổi.
Đây là những con số đáng báo động.
Hơn lúc nào hết, trẻ em cần được bảo vệ khỏi những tác động nghiêm trọng của ô nhiễm không khí.
Và để làm được điều này thì cần bắt đầu từ việc giúp các bậc phụ huynh và chính các em nhỏ.
Nắm bắt được các thông tin cơ bản về ô nhiễm không khí để tự phòng ngừa.
Bảo vệ bản thân khỏi những tác động ô nhiễm không khí có thể gây ra cho sức khỏe.
Hiện nay thì chủ đề ô nhiễm không khí thì là một trong những cái chủ đề về môi trường.
Vẫn còn chưa được quan tâm, giống như các chủ đề về rác hay là các chủ đề về nước.
Hay là các chủ đề về an toàn thực phẩm.
Có thể thông qua một cái sự kiện lý thú có rất là nhiều các câu hỏi, nhiều trò chơi.
Để có thể tìm hiểu về chủ đề ô nhiễm không khí một cách thú vị và một cách sát sườn.
với cuộc sống của gia đình nhất
Với một cái số lượng chẳng hạn như là Hà Nội của chúng ta là 7 triệu người dân.
Thì liệu có 1 triệu người dân đã hiểu vấn đề này hay chưa và nắm được vấn đề này đến đâu?
Thì cái con số đó vẫn là một cái hành trình rất là lâu dài để cho những cái tổ chức như chúng tôi cùng làm và thúc đẩy.
Sẽ chọn lấy 5 đội thi sang vòng thi thứ hai. Tham gia cuộc thi truy tìm không khí sạch, các đội chơi gồm cả trẻ em và người lớn. Và như vậy
Sẽ cùng nhau trải qua ba vòng thi với nội dung đa dạng.
Vòng 1 và vòng 2 bao gồm những câu hỏi trắc nghiệm nhanh.
Giúp khán giả tìm hiểu về ô nhiễm không khí, nguyên nhân và tác động đến con người.
Các bé và gia đình được trang bị các kỹ năng cần thiết để cải thiện không khí sạch.
Và phòng ngừa các tác động của ô nhiễm không khí đối với sức khỏe.
Các đội chơi được điểm cao nhất qua hai vòng đầu sẽ tham gia phần thi hùng biện vòng 3.
Với tên gọi Tìm lại không khí sạch.
Trong vòng này, các nhóm được đưa vào các tình huống thực tế.
Và thuyết phục người nghe về cách sống xanh vì không khí sạch.
Thấy cuộc thi này rất là vui và mang lại cho con là phải bảo vệ môi trường.
Không xả rác bừa bãi. Con muốn mọi người xung quanh.
Không dùng bếp than, bếp củi để không làm cho không khí bị ô nhiễm.
em cảm thấy rất hài lòng
Rất hào hứng khi mình có thể học được rất nhiều thứ.
Từ hôm nay em thấy là bảo vệ môi trường là một trách nhiệm của từng người.
Tất cả chúng ta nên có ý thức bảo vệ không khí.
Và chúng ta phải tuyên truyền mọi người từng hành động nhỏ của mình.
Có thể tạo nên một thế giới tốt đẹp hơn ạ.
Cuộc thi này rất là hướng đến các bạn nhỏ.
Đấy là cái điều rất là cần thiết.
Bởi vì chính các bạn từ bé đã hiểu được điều đó.
Thì các bạn ý càng có ý thức với môi trường.
Khởi đầu bằng những khái niệm kiến thức dễ hiểu.
Và kết thúc bằng những bài học bảo vệ bản thân trước tác động của ô nhiễm không khí.
Chương trình đã mang đến một sân chơi rất vui và hữu ích cho các em nhỏ và cả các bậc phụ huynh.
Có thể nói, việc lồng ghép các bài học về bảo vệ môi trường cho trẻ.
Thông qua các hoạt động sinh hoạt, vui chơi là cách thức truyền tải phù hợp.
Để các em nhỏ có thể học mà chơi, chơi mà học.
Qua đó giúp các em nâng cao kiến thức và ý thức bảo vệ môi trường.
Quý vị thân mến, những hình ảnh sôi động trong cuộc thi truy tìm không khí sạch vừa rồi.
Cũng đã khép lại thời lượng của chương trình tuần này.